Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện còn hơn 3 triệu hecta rừng đang tạm giao cho Ủy ban Nhân dân cấp xã tổ chức quản lý.
Ý kiến nhiều chuyên gia cho rằng, để việc giao khoán đất rừng thực sự có hiệu quả, mang lại lợi nhuận kinh tế cao.
Cũng như góp phần bảo vệ tài nguyên khoáng sản quốc gia thì cần sửa đổi bổ sung luật bảo vệ và phát triển rừng năm 2004 sao cho phù hợp.
Hàng loạt vụ phá rừng diễn ra tại nhiều địa phương dưới nhiều hình thức khác nhau đã dấy lên nỗi băn khoăn lớn đối với các cấp chính quyền.
Chính người dân chứ không ai khác là người đóng vai trò quan trọng trong quản lý, bảo vệ rừng.
Cho nên cần có chính sách cụ thể về chủ sở hữu và quyền lợi, nghĩa vụ để bảo đảm rừng được quản lý, bảo vệ theo đúng pháp luật.
Liên quan đến vấn đề quy hoạch xây dựng khu vực ga Hà Nội và vùng phụ cận.
Báo Lao động có bài viết Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo về quy hoạch ga Hà Nội phải thận trọng, đảm bảo phát triển bền vững.
Ngày 27 tháng 9, Văn phòng Chính phủ đã có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Về quy hoạch xây dựng khu vực ga Hà Nội và vùng phụ cận.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cần thận trọng trong công tác quy hoạch.
Bảo đảm phát triển bền vững liên quan đến dự án ga Hà Nội.
Tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông thiếu thiết bị sang năm 2018 mới chính thức chạy thử là nhan đề bài viết đăng tải trên báo Lao động số ra hôm nay.
Dù đã bắt đầu chạy nháp bằng đầu máy kỹ thuật để kiểm tra hệ thống đường dây.
Nhưng tuyến đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông có thể sẽ phải chờ sang năm 2018 mới chính thức chạy thử liên động toàn hệ thống.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông khẳng định, dự án này không thể chạy thử tàu theo kế hoạch vào ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Và Bộ sẽ rà soát, làm việc lại với tổng thầu để báo cáo chính phủ.
Hiện nay khối lượng thi công dự án Cát Linh Hà Đông đã hoàn thành xây lắp được 95%.
Nhưng phần vướng mắc còn lại đều liên quan đến phần thiết bị, mà nguyên nhân là do thiếu vốn, nguồn vốn giải ngân chậm nên dự án bị chậm.
Đang rà soát 54 dự án BOT là nhan đề bài viết trên trang 4 báo Thanh Niên số ra hôm nay.
Liên quan đến mức phí qua trạm, ông Nguyễn Văn Huyện, Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Đang rà soát để tiến hành giảm giá, giảm vùng ảnh hưởng của các trạm BOT.
Hiện Tổng cục đã đạt được sự thống nhất với 10 dự án giảm giá và được sự chấp thuận của Bộ Giao thông Vận tải.
Để sửa sai cho BOT, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông cho biết.
Với các tuyến đường hiện hữu, Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị không làm BOT như dự án quốc lộ 22, quốc lộ 62.
Chỉ cho làm BOT trên các tuyến mới, khi lập dự án sẽ tham khảo cộng đồng rộng rãi.
Dự kiến từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, doanh nghiệp mới thành lập và doanh nghiệp đang mua hóa đơn của cơ quan thuế.
Sẽ phải chuyển sang sử dụng hóa đơn điện tử có mã xác thực của cơ quan thuế.
Còn những doanh nghiệp đang sử dụng hóa đơn đặt in và tự in sẽ chuyển đổi dần theo lộ trình.
Đây là nội dung được đề cập qua bài viết Sử dụng hóa đơn điện tử, ai được lợi, được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Dù cơ quan thuế cho rằng doanh nghiệp được hưởng rất nhiều lợi ích khi sử dụng hóa đơn điện tử có mã xác thực.
Nhưng các doanh nghiệp thì lại tỏ ra băn khoăn trước sự thay đổi quá lớn này.
Trong khi đó, ngày 1 tháng 1 năm 2018, quy định mới về hóa đơn sẽ được áp dụng. Do vậy, có quá ít thời gian để doanh nghiệp chuẩn bị.
Doanh nghiệp thì cũng lo ngại trường hợp hệ thống đường truyền của cơ quan thuế gặp trục trặc.
Thì doanh nghiệp sẽ không xuất được hóa đơn, ảnh hưởng đến công việc kinh doanh.
Liên quan đến vấn đề giáo dục, trên tờ Sài Gòn Giải phóng ngày hôm nay có bài viết.
Tiến đến tự chủ đại học, yếu tố tiên quyết lập hội đồng trường.
Chính phủ dự kiến trình Quốc hội cho ý kiến và thông qua dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều luật giáo dục đại học vào năm 2018.
Hiệp hội các trường đại học cao đẳng Việt Nam cũng như nhiều trường đại học cũng đã lên tiếng góp ý để sửa đổi luật này.
Trong đó nhấn mạnh đến việc phải thực hiện tự chủ đại học một cách thực sự.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Bùi Văn Ga khẳng định tự chủ đại học thì phải có hội đồng trường.
Khi hội đồng trường chưa có uy tín thì giao quyền tự chủ sẽ bị vướng.
Đến nay cả nước có 23 trường đại học tự chủ. Tuy nhiên, việc thực hiện tự chủ này cũng có nhiều vướng mắc, nhất là vấn đề hội đồng trường.
Còn trên trang 4 báo Hà Nội mới số ra hôm nay thì lại có bài để giải quyết dứt điểm xe dù bến cóc cần giải pháp tổng thể.
Thời gian qua tại các khu vực đường Vành Đai 3, đường gom Đại lộ Thăng Long.
Quanh các bến xe Mỹ Đình, Giáp Bát thường xuất hiện tình trạng xe dù bến cóc, dừng đỗ, đón trả khách sai quy định, gây ùn tắc giao thông.
Một số ý kiến cho rằng các bến xe, luồng xe và xe trung chuyển còn chưa thực sự thuận tiện.
Trong khi nhu cầu đi lại của người dân là có thực và không ít người đã quen với việc đầu tiện thì đi.
Do đó, bên cạnh việc quy trách nhiệm của lãnh đạo các địa phương.
Các lực lượng chức năng thì cần nghiên cứu bố trí các quỹ đất làm điểm đón, trả khách tạm thời tại các khu vực có nhu cầu cao.
Khi đó nếu nhà xe vẫn tiếp tục vi phạm thì xử lý nghiêm bằng các biện pháp mạnh như đình tài, rút giấy phép kinh doanh.
Còn với các cách xử lý như hiện nay, cứ chặt được điểm này.
Nhà xe sẽ lại tìm cách cho mọc thêm điểm khác.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chuyên mục điểm báo của truyền hình Nhân dân ngày hôm nay.